Chỉ cần bỏ ra từ 100.000 đến hơn 200.000 đồng là có thể mua được giấy khám sức khỏe, giấy nằm viện, giấy ra viện giả, được đóng dấu đỏ có chữ ký của Giám đốc Bệnh viện Bạch Mai.
Các đối tượng này đã hiên ngang giao bán trên mạng xã hội.
Vừa qua, Công an thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh đã khởi tố và bắt tạm giam các đối tượng này, đồng thời phát hiện hơn 200 giấy chứng nhận giả các loại.
Đây là đối tượng Hà Lương Thường, 33 tuổi, ở huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình, vừa bị công an thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh ra lệnh bắt tạm giam về hành vi làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan tổ chức.
Khám xét khẩn cấp phòng trọ của Thường tại huyện Quế Võ, công an thị xã Từ Sơn thu giữ 70 giấy khám sức khỏe, 46 giấy ra viện, 13 giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội, 15 giấy chứng nhận nằm viện giả.
Quá trình đấu tranh mở rộng, công an thị xã Từ Sơn tiếp tục ra lệnh bắt tạm giam đối tượng Lê Thị Tị, 54 tuổi ở huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Tị đã bán số giấy tờ giả trên cho Hà Lương Thường với nhiều giấy tờ giả các loại có chữ ký của giám đốc bệnh viện Bạch Mai và chữ ký của một số bác sĩ.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an thị xã Từ Sơn mở rộng điều tra làm rõ.